Nhằm hỗ trợ ngư dân trong việc nâng cao hiệu quả, chất lượng đánh bắt hải sản xa bờ.
Đặc biệt là sau sự cố môi trường biển vừa qua, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công ty Stanley Electric Nhật Bản triển khai dự án trang bị đèn led.
Cho tàu đánh cá xa bờ tại tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, thì từ năm 2016 đến năm 2020, dự án sẽ trang bị hệ thống đèn LED hiện đại.
Cho khoảng 60 tàu đánh cá xa bờ, giúp nâng cao sản lượng, tiết kiệm chi phí cho bà con ngư dân.
Dự án thay thế bóng đèn metan halide, thủy ngân và dây tóc thông thường.
Bằng đèn led của công ty Stanley Electric được triển khai thí nghiệm trên hai tàu cá của ngư dân.
Tại hai huyện Gio Linh và Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Sau hơn một năm thử nghiệm, bà con ngư dân đánh giá rất cao hiệu quả của loại đèn này.
Trong việc đánh bắt thủy hải sản.
Nếu như mà một chuyến biển tôi đi mà dùng đèn A-lai thì phải là mất 80 lít dầu một đêm.
Nhưng mà dùng đèn led thì khoảng 30 lít là lời.
Chúng tôi là lời được 50 lít dầu trong một đêm.
Từ kết quả thực hiện thí điểm, chính phủ Nhật Bản thông qua cơ quan phát triển năng lượng mới.
Công nghệ công nghiệp chấp thuận và công bố triển khai dự án ứng dụng đèn led.
cho tàu đánh cá xa bờ tại tỉnh quảng trị giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo đó, dự án sẽ lựa chọn 60 tàu đánh bắt cá xa bờ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Để tài trợ 100% chi phí hệ thống đèn.
Tổng giá trị của dự án là 4,3 triệu đô la Mỹ.
Khoa học Công nghệ cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn, giúp đỡ cho bà con.
Nhân rộng cái mô hình sử dụng đèn led trong đánh bắt thủy hải sản xa bờ.
Nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt, nâng cao cái tiềm năng lợi thế của tỉnh Quảng Trị.
Trong đánh bắt xa bờ.
Dự án sẽ được triển khai cho bà con ngư dân.
Tại các huyện Gio Linh, Triệu Phong, Vĩnh Linh.
Việc triển khai dự án sẽ góp phần hiện đại hóa trang thiết bị đánh bắt.
Giúp bà con ngư dân nâng cao sản lượng, khắc phục những khó khăn.
Do tác động của môi trường trong thời gian qua.